Thưa quý vị, sau 4 ngày 5 đêm chạy đua với thời gian để giải cứu bé trai 10 tuổi bị rơi xuống ống trụ bê tông.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp thông báo bé được xác định là đã tử vong.
Ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp thông tin, nguyên nhân chính khiến bé Thái Lý họ Nam tử vong.
Là do kẹt trong lòng ống trụ bê tông 4 ngày và bị đa chấn thương, thiếu dưỡng khí, nhiệt độ thấp.
Theo ông Bửu, trước đây lực lượng tại hiện trường ưu tiên vừa cứu hộ vừa tìm cách để duy trì cho bé.
Tuy nhiên, đến cuối giờ chiều ngày hôm qua, các cơ quan chức năng tại hiện trường dựa trên nhiều thông tin xác định cháu bé Thái Lý Hạo Nam đã tử vong.
Với việc xác định bé đã tử vong, các lực lượng thay đổi biện pháp cứu hộ, đưa thi thể em bé lên để gia đình lo hậu sự.
Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an huyện Phú Riềng khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người bị đâm tử vong vào tối ngày hôm qua.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Trường, 44 tuổi, trú tại xã Phú Trung, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 20 h 30 phút tối qua, sau khi đi nhậu về, anh Trường tiếp tục đi qua nhà hàng xóm nhậu cùng với một số người đàn ông trong xóm.
Trong lúc nhậu giữa anh Trường và người đàn ông tên là Vương xảy ra mâu thuẫn, anh Trường bị Vương dùng dao đâm nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng xảy ra vào chiều qua tại thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Công an huyện Chợ Mới cho biết đã bắt được cặp vợ chồng gây ra vụ cướp sau 3 giờ đồng hồ gây án.
Hai đối tượng bị bắt là Đỗ Duy Khánh và vợ là Nguyễn Thị Kim Thoa, trú tại thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Khi đang lẩn trốn tại một vườn xoài thuộc ấp Mỹ Trung, xã Mỹ An, huyện Chợ Mới.
Cả hai khai nhận vào khoảng 1 giờ chiều qua đến tiệm vàng Kim Chi giả mua vàng.
Sau đó dùng bình xịt hơi cay tấn công chủ tiệm, cướp đi nhiều dây chuyền và vòng đeo tay trị giá trên 32 triệu đồng.
Bộ đội biên phòng Nghệ An vừa phát hiện bắt quả tang một đối tượng tàng trữ trái phép pháo nổ.
Đối tượng Phùng Văn Linh trú tại xã Keng Du, huyện Kỳ Sơn bị Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp với đồn biên phòng Keng Du bắt quả tang.
Khi đang có hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép, tăng vật thu giữ là gần 47 kg pháo các loại.
Người dân tại miền Trung và Tây Nguyên đang phải đối mặt với đợt mưa lớn ngay trong tuần đầu tiên của năm mới.
Và thời tiết ngày hôm nay thì cũng sẽ vẫn có mưa.
Cảnh báo đêm nay sẽ mưa trên diện rộng, dự báo lượng mưa từ 50 tới 150 mm, cảnh báo nguy cơ lũ quét sạt lở đất ở vùng núi.
Cũng do mưa lớn trái mùa nên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa có khả năng sẽ xuất hiện lũ, nguy cơ ngập lụt vùng trũng thấp ven sông và các khu đô thị.
Để đảm bảo an toàn, người dân lưu ý không đi qua các ngầm tràn, không đến gần bờ sông vì rất dễ bị trượt chân.
Và đặc biệt không nên đi vớt củi hoặc là đánh bắt cá.
Vâng, ngoài ra thì khu vực Nam Bộ cũng sẽ có mưa trái mùa trên diện rộng, lượng mưa phổ biến sẽ từ 40 tới 70 mm.
Còn ở khu vực Bắc Bộ, vào ngày hôm nay không mưa, trời có sương mù, đôi lúc hửng nắng nhẹ, nhiệt độ từ 19 tới 22 độ, tiết trời ấm áp.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị ở phần cuối của chương trình.
và ngay sau đây sẽ là các tin tức cập nhật lúc sáu giờ sáng
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Thị Thanh Thủy và Nguyễn Bạch Thùy Linh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.

Một bánh heroin từ Lai Châu sang Lào Cai để bán. Khi đi tới địa bàn xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Mở rộng điều tra vào ngày 4 tháng 1, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ Giàng Xeo Mìn trú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai và thu giữ một bánh heroin.
mở rộng điều tra vào ngày bốn tháng một lực lượng cảnh sát điều tra bắt giữ ràng xe mìn trú tại huyện bảo yên tỉnh lào cai và thu giữ một bánh heroin

Ma túy, vật chứng thu giữ gồm một bánh heroin, 10 gam ma túy đá, hồng phiến và 2 cân tiểu ly.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an bắt giữ đối tượng Lương Văn Tuấn về hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với bị cáo Lê Thị Thanh, 36 tuổi, trú tại Bình Dương, từng là tổng giám đốc công ty cổ phần.
Đầu tư và Phát triển Địa ốc SP Land và bị cáo Châu Lê Minh Vẹn, 35 tuổi, trú tại thành phố Cà Mau.
Phó tổng giám đốc của công ty này.
Theo có trạng năm 2018 và năm 2019, bị cáo Thanh tự lập bản vẽ phân lô các thửa đất nông nghiệp.
Tại xã An Điền, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, đặt tên là dự án khu dân cư An Điền 1 và An Điền 2.
Tương tự tại xã Minh Hưng, huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước, nay là thị xã Trơn Thành.
Bị cáo Thanh cũng tự ý phân lô đặt tên là dự án khu dân cư Trơn Thành và Trơn Thành 2.
Tất cả các dự án này đều không được cơ quan quản lý nhà nước tại Bình Dương và Bình Phước.
Chấp thuận chủ trương cho phép đầu tư. Thế nhưng bị cáo Thanh và Vẹn đã ký hợp đồng thỏa thuận.
Về việc chuyển nhượng đất nền dự án để chiếm đoạt hơn 37 tỷ đồng của 87 người dân.
Bị cáo Thanh và Vẹn bị khởi tố và bắt tạm giam vào tháng 1 năm 2021 đến nay.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 1 năm 2023.
Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Tân Châu chủ trì phối hợp cùng Công an huyện Tân Biên.
Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ Công an tỉnh, đồn biên phòng Tràng Riệc vừa triệt phá đường dây tàng trữ.
Buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép, vật chứng thu giữ là hơn 4 tạ pháo các loại.
Ngày hôm qua tại ấp Tân Khai, xã Tân Lập, huyện Tân Biên, lực lượng chức năng chốt chặn bắt quả tang đối tượng.
Lê Nam Thiên, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, điều khiển xe ô tô.
Chở theo đối tượng Phạm Văn Nghĩa, chú tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Trên xe vận chuyển 250 hộp pháo các loại có khối lượng 412 kg.
Mở rộng điều tra, công an huyện Tân Châu bắt khẩn cấp hai vợ chồng Lê Thị Bích Vân và Nguyễn Văn Ly.
Chú tại huyện Tân Châu, thu giữ thêm 21,5 kg pháo nổ.
Toàn bộ số pháo trên Vân mua từ Campuchia với giá 80 triệu đồng.
Sau đó về bán lại cho một người đàn ông ở thành phố Hồ Chí Minh với số tiền 86 triệu đồng.
Thuê Nghĩa vận chuyển. Đây là chuyến mua bán pháo lần thứ hai mà Vân đã thực hiện. Thưa quý vị, nhằm chủ động ngăn ngừa những hiểm họa từ vũ khí, vật liệu nổ trôi nổi, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đang đến gần, Công an tỉnh Quảng Nam, chủ công là công an chính quy tại cơ sở đã và đang tích cực vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Và sau đây sẽ là ghi nhận.
Biết được thông tin anh Tơ Đến Hưng, người dân xã Trà Vàn, huyện Nam Giang.
Vừa mới nhặt được một khẩu súng hơi trong khi đi làm rẫy.
Công an xã Trà Vàn đã trực tiếp đến nhà anh Hưng tuyên truyền.
Vận động anh Hưng tự nguyện giao nộp khẩu súng trên.
Được sự tuyên truyền vận động của cán bộ công an, anh Hưng đã tự giác giao nộp khẩu súng nhặt được. Tôi đi lên rẫy, đi phát rẫy, vô tình cũng phát hiện cây súng.
Và tôi nhặt về với mục đích là để đi săn bắn chim chuột.
Sau khi sự tuyên truyền của công an xã.
Việc tác hại của sử dụng súng nên tôi giao nộp cho bên đồng chí công an xã.
Tại các địa phương vùng cao như xã Trà Vàn.
Tình trạng người dân dùng vũ khí thô sơ, súng tự chế.
Để săn bắt theo thói quen từ bao đời nay vẫn còn tồn tại.
Điều đó tiềm ẩn những vấn đề phức tạp và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự địa bàn.
Nhằm ngăn ngừa tình trạng này, lực lượng công an xã đã tích cực nắm tình hình.
Tuyên truyền vận động các cá nhân có nghi vấn tàng trữ, sử dụng vũ khí trái phép.
Kết hợp với việc tranh thủ già làng, người có uy tín ở địa phương.
Để tuyên truyền cho bà con nhận thức được tăng trữ sử dụng vũ khí là vi phạm pháp luật.
Gây nguy hiểm cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Từ đó vận động nhân dân tự giác giao nộp.
Từ sự tuyên truyền vận động của lực lượng công an, từ đầu đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Công an Quảng Nam đã thu hồi hơn 100 khẩu súng các loại và hàng trăm công cụ hỗ trợ các loại. Từ công tác tuyên truyền tốt của công an xã thì đối với nhân dân có cái sự nhận thức cao, tự giác giao nộp đến công an xã. Qua công tác vận động tuyên truyền của lực lượng công an xã.
Trong thời gian vừa qua, bà con rất là tin tưởng vào sự công tác vận động của công an xã.
Qua đó thì góp phần đảm bảo về an ninh trật tự trên địa bàn của xã Gia Vành.
Qua cái nắm tình hình địa bàn thì chúng tôi đã lập danh sách những đối tượng nghi vấn sử dụng súng.
Qua đó ngoài cái việc vận động tuyên truyền tập trung thì chúng tôi có vận động cá biệt.
Và hầu như là đến từng nhà thì người dân cũng nghiêm chỉnh chấp hành.
Và tự nguyện giao nộp.
Từ khi triển khai công an chính quy về xã đến nay.
Chúng tôi đã vận động thu hồi là khoảng trên 40 khẩu súng.
Qua đó là góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn xã.
Xác định để làm tốt công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thì phải thay đổi được nhận thức của người dân.
Công an Quảng Nam tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền pháp luật.
Vận động nhân dân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Góp phần đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Nhất là dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 để người dân vui Tết đón xuân an lành.